Thông tin chúng tôi vừa nhận được, Công an tỉnh Đắk Nông cho biết đang điều tra một vụ chết người chưa rõ nguyên nhân.
Tại khu vực lô cao su của công ty cổ phần cao su Đắk Noroco thuộc địa phận thôn 8 xã Thuận Hà, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Vào ngày 10 tháng 11 năm 2015, quần chúng nhân dân phát hiện một thi thể trong giai đoạn phân hủy.
Tại khu vực đất trồng cao su của công ty cổ phần cao su Đắc Nô Ruco.
Nạn nhân là nam, khoảng từ 20 đến 28 tuổi, cao 1m73 đến 1m75, phần quần áo còn lại xác định.
Vải áo kết có sọc kẻ caro, phía trong là áo thun có sọc đỏ. Răng cửa hàm trên bên trái bị mất và được làm răng sứ cố định.
Thời gian chết cho đến khi bị phát hiện khoảng 60 ngày.
Để truy tìm tung tích nạn nhân phục vụ điều tra vụ án, Công an tỉnh Đắk Nông đề nghị cơ quan, tổ chức, cá nhân.
Nào biết thông tin liên quan thì báo về phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Đắk Nông.
Theo số điện thoại 050 1389 5580 hoặc 0905 070 379 gặp điều tra viên Lưu Văn Khang.